Quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về vụ án mạng vừa xảy ra tại Đắk Lắk, xuất phát từ nguyên nhân mâu thuẫn nhỏ giữa các hộ kinh doanh. Đối tượng trong vụ án là Nguyễn Chi Hoàng Phúc, 23 tuổi, ngụ tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng để tiếp tục điều tra về.
Theo kết quả điều tra, gia đình Phúc có một kiosk buôn bán tại chợ đầu mối thuộc phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khoảng 19 h ngày 26 tháng 6, cha của Phúc là ông Nguyễn Tri Hòa đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã với anh Huỳnh Tuấn Khải.
Trú tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, cũng là tiểu thương buôn bán ở đây.
Cho đến khoảng 20 giờ cùng ngày, Phúc đến kiosk làm việc thì nghe cha kể lại chuyện vừa cãi nhau với anh Khải.
Vì cho rằng Khải đã hỗn láo với cha của mình nên Phúc lấy dao sang quầy bán hàng của anh Khải.
Chém liên tiếp bốn nhát vào đầu và vai anh Khải.
Sự việc chỉ dừng lại khi mọi người trong chợ lao vào can ngăn.
Ngay sau đó anh Khải được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu với nhiều vết thương ở đỉnh đầu, vai và đa chấn thương với tỷ lệ thương tích 7%.
Vào đêm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ nguyên nhân về cái chết bất thường của một nam thanh niên.
Xảy ra tại một cơ sở làm sắt nằm trên đường DT 7.
Thuộc ấp Thuận Hải, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân Lê Văn Nam, 19 tuổi, trú tại xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú.
Được anh trai phát hiện tử vong trên giường và trên đầu có nhiều vết máu vẫn còn mới.
Theo một số người thân của nạn nhân cho biết.
2 ngày trước, nạn nhân vẫn còn chia sẻ dự định sẽ đi Bình Dương tìm việc làm khác.
Cho đến trưa ngày 28 tháng 7, sau cuộc nhậu với một số đồng nghiệp.
Nạn nhân được phát hiện tử vong với nhiều vết thương ở đầu.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, hiện nay tình hình tội phạm về trật tự xã hội.
Đang có chiều hướng diễn biến khá phức tạp, nhất là án giết người.
Điều đáng nói, không ít vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra chỉ xuất phát.
Từ những mâu thuẫn nhỏ trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Mới đây lại có thêm một vụ án mạng xảy ra tại địa bàn huyện Thường Tín, Hà Nội.
Trong đó cả đối tượng và nạn nhân đều là hàng xóm của nhau.
Vụ việc này lại tiếp tục cảnh báo về tình trạng mâu thuẫn nhỏ nhưng gây ra hậu quả lớn.
Hai gia đình là hàng xóm của nhau và còn đi chung một con ngõ.
Tại thôn Bộ Đầu, xã Thống Nhất, huyện Thường Tín.
Một gia đình mở xưởng mộc nên thường gây ra tình trạng ồn ào, bụi bặm.
Tình trạng này đã gây bức xúc và khó chịu với nhà hàng xóm là Đào Chí Chiêm, sinh năm 1975.
Và đỉnh điểm là vào sáng ngày 20 tháng 7, hai bên gia đình đã mâu thuẫn, ẩu đả.
Và Chiêm đã dùng dao nhọn đâm chết người hàng xóm.
Qua cái vụ việc trên thì là lực lượng cảnh sát hình sự.
Chúng tôi cũng đã nhận định vụ việc này là có tính chất là đặc biệt nghiêm trọng, là vụ trọng án.
Thì chúng tôi cũng đã tiến hành là tuyên truyền đến với người dân một số những cái nội dung cụ thể.
Để người dân có thể hiểu được bản chất của nội dung vụ việc.
Và từ đó cũng có những cái hiểu biết sâu sắc hơn về những cái mâu thuẫn bộc phát.
Cái cụm dân cư.
Trước đó cũng tại địa bàn huyện Thường Tín, do tranh chấp nơi đánh cá mà đối tượng Nguyễn Văn Luyện.
Tuổi, trú tại xã Minh Tân, đã tước đi mạng sống của người hàng xóm.
Từ hai vụ việc đã cho thấy những mâu thuẫn tưởng chừng nhỏ nhặt có thể giải quyết bằng cách trao đổi.
Đối thoại với nhau, nhưng các đối tượng đã hung hăng tìm đến bạo lực để rồi rơi vào tình cảnh.
Người mất mạng, kẻ vào tù. Đến lúc này thì mọi sự hối hận đều đã quá muộn màng.
Tình trạng đó đặt ra vấn đề đáng cảnh báo về hành vi ứng xử, đạo đức con người.
Gây bất an, lo lắng trong quần chúng nhân dân. Đây cũng là bài học với các cấp chính quyền địa phương.
Đặc biệt ở cấp cơ sở cần chủ động phát hiện và giải quyết rứt điểm các mâu thuẫn.
Xung đột xảy ra trong cộng đồng dân cư.
những vụ án mạng đau lòng xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhưng gây hậu quả lớn vẫn luôn là bài học cành tình

thưa quý vị và các bạn dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ công an
Thưa quý vị và các bạn, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng đã triệt phá thành công nhóm đối tượng người Trung Quốc.
Hoạt động phạm tội sử dụng công nghệ cao trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Bước đầu xác định tại một khu đô thị mới của thành phố Hải Phòng.
Ổ nhóm đối tượng gồm hơn 380 người Trung Quốc đã tham gia tổ chức điều hành các website tổ chức cho công dân Trung Quốc.
Đánh bạc trực tuyến với các hình thức như cá cược thể thao, dự đoán kết quả sổ số, đánh số lô đề.
Sơ bộ bước đầu xác định số tiền đã giao dịch trên hệ thống mạng đánh bạc là hơn 3 tỷ nhân dân tệ, khoảng hơn 10.000 tỷ đồng Việt Nam.
Cơ quan công an đã thu giữ gần 2 điện thoại di động thông minh, 533 máy tính các loại.
Nhiều thẻ ngân hàng, tiền mặt cùng nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến vụ án.
Thủ đoạn phạm tội của số đối tượng người Trung Quốc là chia thành nhiều nhóm nhỏ, hoạt động 24 trên 7.
Mọi hoạt động đều khép kín và gần như không tiếp xúc với người ngoài.
Đây là tổ chức tội phạm có phương thức thủ đoạn hoạt động mới, tinh vi, thực hiện trên không gian mạng.
Được tổ chức trong vỏ bọc của doanh nghiệp đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Và đây cũng là vụ án với số lượng đối tượng người nước ngoài và số tiền đánh bạc cá cược trên mạng lớn nhất từ trước đến nay.
Đã được đấu tranh triệt phá tại Việt Nam.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi vi phạm của các đối tượng.
Công an huyện Khánh Vĩnh.
Tỉnh Khánh Hòa cho biết đang điều tra vụ nổ súng giải quyết mâu thuẫn giữa hai nhóm người xảy ra trên địa bàn.
Vụ nổ súng xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại khu vực rừng đầu nguồn sông Máu.
Thuộc xã Khánh Thượng, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa khiến ba người bị thương.
Vào chiều cùng ngày, hai người bị thương nhẹ đã được xuất viện.
Trường hợp bị thương nặng hơn vẫn đang được điều trị.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn.
Một nhóm đã sử dụng súng tự chế trong lúc hỗn chiến.
Và hiện cơ quan công an đã đưa một số người có liên quan về trụ sở để phục vụ công tác điều tra.
Lại có thêm các tụ điểm ăn chơi thác loạn bị phát hiện triệt xóa.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiến hành lập hồ sơ xử lý 30 đối tượng.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán bar trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Vào lúc rạng sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Kiểm tra hành chính quán 368 ở khu phố 1 phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Và phát hiện có khoảng 52 người đang tụ tập hát nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Trong số này có nhiều đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một số bọc ni lông có chứa chất ma túy.
Của các đối tượng vứt xuống sàn nhà và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy trái phép.
Ngay sau đó toàn bộ 52 người trong quán bar này đã được đưa về công an thành phố Biên Hòa để kiểm tra.
Qua kiểm tra nhanh phát hiện có 30 đối tượng.
Dương tính với chất ma túy và hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiến hành lập hồ sơ.
Phân loại các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào tháng 2 năm 2018, quán bar 68 này cũng đã bị công an thành phố Biên Hòa kiểm tra hành chính.
Và phát hiện có 68 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh trong chiều qua, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Công bố thông tin chính thức về việc tạm giữ 16 đối tượng trong quán bar.

Tại quận 1 để củng cố hồ sơ khởi tố về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Trước đó, như chúng tôi đã đưa tin, rạng sáng ngày 24 tháng 7, Phòng Cảnh sát hình sự.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm bất ngờ kiểm tra quán bar 030x8.
Trên đường Nam Quốc Cang, quận 1.
Thời điểm này nhiều khách và nhân viên có ma túy trong người và trên bàn đã bị bắt giữ.
Kiểm tra học tủ của nhân viên quán bar, công an phát hiện thêm một lượng lớn ma túy.
Tổng cộng 60 gram và hơn 100 viên ma túy tổng hợp.
Thì mục đích của ông chủ này ông đưa ra là gì? Để thu hút khách hàng thôi.
Và đồng thời cái thứ hai là đồng ý và cho phép các nhân viên của mình.
Nếu có bán ma túy cũng phải cẩn thận, coi chừng công an phát hiện.
Và cụ thể tôi đã bắt được cái nhân viên chăm sóc hàng tên Trí đó trong tủ rất nhiều ma túy.
Và qua làm việc thì nhân viên này cũng khai nhận và thừa nhận toàn bộ hành vi là.
Tàng trữ cái số ma túy này để bán cho khách hàng khi có nhu cầu.
Nhân viên chăm sóc khách hàng là gì? Là khi mà khách vào là nhân viên chăm sóc khách hàng là đến.
Bàn là đón tiếp, là chào đón và hỏi là khách có nhu cầu gì.
Thì nếu khách nào có nhu cầu thì nhân viên chăm sóc khách hàng đáp ứng đầy đủ những cái nguyện vọng của khách hàng.
Và ma túy cũng như thế.
Qua đấu tranh, các nhân viên khai nhận vũ trường do Lê Văn Tiến sinh năm 1965, quốc tịch Mỹ làm chủ.
Để thu hút khách đến chơi, ông Tiến đồng ý cho nhân viên tàn trữ và bán ma túy cho khách.
Khi khách đến chơi, nhân viên của quán sẽ đến thăm dò, nếu khách có nhu cầu thì sẽ đáp ứng đầy đủ nhu cầu của khách.
Tại vũ trường này khi chúng tôi tiến hành kiểm tra là có khoảng gần 300 người đang ở trong một cái vũ trường.
Với một cái diện tích rất nhỏ các bạn, một diện tích rất nhỏ thôi, nhưng mà gần 300 con người đang ở trong đó.
Chúng tôi tiến hành test kiểm tra ma túy thì có 102 người dương tính với lại ma túy.
Và hiện tại chúng tôi đã.
Tiến hành bắt và tạm giữ 16 người do có hành vi tàng trữ và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy tại cái quán bar này.
Sau khi mà khám phá vô rừng không thì chúng tôi đã tiến hành khám xét tại nơi ở của ông Lê Văn Tiến này.
Thì tại nhà ông Lương Tiến chúng tôi cũng thu được ma túy.
Trước đây do vướng mắc các điều khoản trong tố tụng hình sự, lực lượng chức năng khó khăn trong việc điều tra xử lý các sai phạm.
Tại những tụ điểm kinh doanh nhạy cảm, trong đó có các quán bar.
Đây là những địa điểm tập trung tệ nạn xã hội, tiềm ẩn nguy cơ mất an ninh trật tự.
Sử dụng sim giác tạo tài khoản Zalo để bán hàng qua mạng rồi chiếm đoạt tiền của người mua hàng.
Đối tượng Hà Huỳnh Phú Cường, trú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 30 tháng 6, một chủ cửa hàng kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật tại thị xã Ngã Bảy.
Thấy trang cá nhân Facebook của Hà Huỳnh Phú Cường có giao bán thuốc diệt chuột.
Cho nên đã liên hệ mua và để lại số điện thoại liên lạc.
Lúc này Cường nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Nên đã mua sim giác tạo tài khoản Zalo với tên là Trọng Văn để bên mua tin tưởng chuyển tiền.
Cường thường xuyên lên mạng lấy hình ảnh của người khác mạo nhận rồi đăng trên trang mạng xã hội cá nhân.
Sử dụng hình ảnh chứng minh nhân dân giả, tạo mã vận đơn giả gửi cho người đặt hàng.
Và với thủ đoạn này, từ ngày 1 cho đến ngày 4 tháng 7, Cường đã lừa nạn nhân chuyển tiền 4 lần vào tài khoản của một người bạn Cường.
Tổng cộng là 98 triệu 500 nghìn đồng.
Do nạn nhân liên tục hối thúc giao hàng, Cường đã mua một thùng thuốc bảo vệ thực vật trị giá 6 triệu 500 nghìn đồng gửi cho nạn nhân.
Sau đó xóa tài khoản Facebook, Zalo, vứt bỏ sim điện thoại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên tiếp nhiều vụ tai nạn giao thông gây nhiều thương vong đã xảy ra trong ngày 28 tháng 7 trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Đà Nẵng.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Xe mô tô do anh Lê Tấn Lực, chú Đồng Nai điều khiển đã xảy ra va chạm với xe ô tô do bà Tô Thị Thu Cúc, chú thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Cú va chạm rất mạnh khiến anh Lực tử vong tại chỗ, xe mô tô hư hỏng nặng.
Trước đó vào khoảng 14 h 20 phút cùng ngày, trên đường ven biển thuộc địa bàn phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Cũng xảy ra vụ tai nạn giữa hai xe khách 45 chỗ ngồi và xe limousine loại 16 chỗ.
Sau khi xảy ra va chạm, chiếc limousine bị lao xuống bãi đất trũng bên đường và bị hư hỏng nặng.
Bốn người trên xe khách của tỉnh Bình Thuận bị thương, còn xe khách 45 chỗ nằm sát ngay nhà dân.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, trên đường đi tham quan bán đảo Sơn Trà về.
Chị Vân đổ đèo từ trạm radar Sơn Trà về hướng thành phố thì bất ngờ bị mất lái.
Khiến con gái và mẹ chồng bị hất văng xuống vực ở độ sâu khoảng 10 mét.
Hậu quả, cháu gái tử vong tại chỗ, còn bà nội tử vong trên đường đến bệnh viện.
Chị Vân bị thương nặng và hiện vẫn đang.
Va chạm rất mạnh khiến anh Lực tử vong tại chỗ, xe mô tô hư hỏng nặng.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh An Giang.
Vừa bắt quả tang một vụ khai thác lớp đất mặt trái phép.
Tại khu đất thuộc ấp Phú Hạ 2, xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hai cô đang múc đất lên xe ô tô tải.
Chuyển đến cặp bờ kênh Sáng Cà Mau thuộc khu đất của ông Hồ Văn Tèo.
Chú tại huyện Chợ Mới làm chủ với diện tích đất khoảng 0,45 hectare.
Sau đó sử dụng băng tải để vận chuyển xuống ghe có trọng tải 20 tấn.
Do ông Phan Tấn Sĩ, chú tại huyện Chợ Mới điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng đã không xuất trình được giấy phép khai thác đất mặt theo quy định.
Trước đó, ông Tèo đã bị lực lượng chức năng xã Kiến An kiểm tra và lập biên bản vào ngày 22 tháng 7.
Do khai thác đất mặt ruộng.
Trong quá trình củng cố hồ sơ xử phạt thì tiếp tục tái phạm.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ các phương tiện để tiếp tục điều tra, xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Hồ Văn Tùng sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Đại Nhân, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khu vực Trung Ái, phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thà, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Giang, xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Có sẹo thẳng dài 1 cm, cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.